Trong 6 tháng đầu năm, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ của 28 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc ước đạt hơn 1,4 nghìn tỷ đồng, tăng trên 12% so với cùng kỳ.
Đó là con số ấn tượng được thông tin tại Hội nghị ngành công thương 28 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc lần thứ 10 năm 2024 do Bộ Công Thương tổ chức diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
đó là con số ấn tượng được thông tin tại hội nghị ngành công thương hai mươi tám tỉnh thành phố khu vực phía bắc
Nguyên đạt 17,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 34%, Bắc Giang đạt 16,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 22%.
Thời gian tới, Bộ Công Thương đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc tập trung thực hiện đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ được giao tại Nghị quyết 01 NQCP của Chính phủ.
Chương trình hành động của ngành công thương đẩy mạnh hoạt động liên kết vùng giữa ngành công thương các tỉnh, thành phố, tập trung liên kết cung ứng hàng hóa, góp phần cân đối cung cầu trong khu vực.
Hôm nay, Công ty Cổ phần Tập đoàn Tư vấn Đầu tư Xây dựng Hải Lý tổ chức lễ khánh thành nhà máy thủy điện Bản Nhùng Kỳ Cùng 6.
Nhà máy đi vào khai thác vận hành sẽ đóng góp cho ngân sách nhà nước khoảng 4 tỷ đồng mỗi năm, tạo việc làm cho 30 lao động ở địa phương, phát triển kinh tế an sinh xã hội trên địa bàn hai huyện Văn Quan, Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Dự án thủy điện Bản Nhùng Kỳ Cùng 6 được triển khai tại địa bàn các xã Trấn Ninh, Điềm He, huyện Văn Quan và xã Hồng Thái.
Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn. Dự án được triển khai với mục tiêu khai thác tiềm năng thủy điện trên sông Kỳ Cùng, tham gia phát triển nguồn điện.
Tổng diện tích sử dụng đất hơn 231 ha, công suất thiết kế là 13 MW, tổng vốn đầu tư gần 500 tỷ đồng.
Nhà máy thủy điện Bản Nhung sẽ cung cấp cho hệ thống điện khoảng 44 triệu kW, góp phần đáp ứng nhu cầu điện của tỉnh Lạng Sơn, là yếu tố đầu vào quan trọng để phát triển các ngành kinh tế, đặc biệt các khu cụm công nghiệp hiện nay đang hình thành.
Trong quá trình xây dựng nhà máy, Công ty Cổ phần Tập đoàn Tư vấn Đầu tư Xây dựng Hải Lý đã phối hợp tốt với Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lạng Sơn và các đơn vị liên quan trong công tác điều tiết hồ chứa, bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du, thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về quản lý công trình hồ chứa, đập thủy điện, duy trì sản xuất kinh doanh, vận hành nhà máy luôn đạt hiệu quả cao nhất.